Ngày 11 tháng 8 năm 2021, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh phối hợp cùng với thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Đồng Tháp.
Cho biết là đã ra quyết định xử phạt đối tượng Trần Đình Đình, ngụ tại thị trấn Sa Rài, huyện Tân Hồng.
Về hành vi tự ý sửa kết quả trên phiếu xét nghiệm COVID-19 rồi đăng lên mạng xã hội.
Chỉ vì đùa giỡn với bạn mà Trần Đình Đình đã dùng ứng dụng Beauty Plus trên điện thoại cá nhân.
Để chỉnh sửa kết quả phiếu xét nghiệm covid mười chín từ âm tính chữ viết tay trên bản ảnh thành dương tính.
Sau đó sử dụng tài khoản mạng xã hội Facebook có tên Trần Đình Đình.
Cung cấp hình ảnh phiếu xét nghiệm để chỉnh sửa kết quả dương tính vô nhóm Facebook.
Qua làm việc, Đình khai nhận mục đích đưa tên giả của mình chỉ để đùa giỡn với nhóm bạn.
Lực lượng chức năng đã ra quyết định xứ phạt vi phạm hành chính 5 triệu đồng đối với hành vi này.